Chỉ tính riêng trong năm 2018, cuộc thi ảnh trên truyền hình này đã có gần 8.000 tác phẩm ảnh.
Với hơn 100 tác giả gửi dự thi thường xuyên. Đây là minh chứng cho sự thu hút ngày càng lớn của chương trình.
Mỗi dịp cuối năm, chương trình chung kết trao giải cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam thường niên.
Chính là dịp để tôn vinh các tác giả, tác phẩm xuất sắc của cuộc thi.
Khép lại một năm thi đầy sôi động và kịch tính.
Đồng thời, đây cũng là sự kiện hội ngộ người yêu nhiếp ảnh trong cả nước.
Thu hút sự quan tâm của truyền thông và khán giả truyền hình.
Với chủ đề Hội ngộ vẻ đẹp Việt Nam năm 2018, chương trình chung kết trao giải cuộc thi ảnh.
Vẻ đẹp Việt Nam năm nay được tổ chức trong không gian rộng mở tại làng văn hóa ẩm thực Nắng Sông Hồng, Hà Nội.
Sáu tiếng trước khi chương trình diễn ra.
Chuẩn bị đang được ban tổ chức khẩn trương thực hiện.
Trước sự quan tâm của khán giả và người đam mê nhiếp ảnh.
Những người thực hiện chương trình đã đầu tư kỹ lưỡng trong các khâu kịch bản, sân khấu, âm thanh, ánh sáng.
Tất cả các khâu đều được cân nhắc, chỉnh sửa sao cho tốt nhất để mang tới cho các vị khách quý.
Những người yêu nhiếp ảnh và khán giả một chương trình chung kết đặc sắc, không gian nghệ thuật ấn tượng.
Những bước hoàn thiện cuối cùng.
Cả ekip thực hiện chương trình cùng tập dượt, kiểm tra kỹ lưỡng lại các khâu tổ chức để lễ trao giải diễn ra thuận lợi.
Ngay lúc này, các khách mời, đại diện nhiều cơ quan báo chí, truyền thông và khán giả đã có mặt.
Thể hiện sự quan tâm, ủng hộ tới các tác giả, tác phẩm tham dự chương trình.
Thì phải nói rằng là mỗi một tháng chúng ta nhận được khoảng gần 1.000 ảnh.
Như vậy trong suốt 3 năm bây giờ thì có biết bao nhiêu những hình ảnh đẹp về đất nước và con người Việt Nam đến với người xem.
Tôi cho cái điều đó là điều hết sức quý giá.
Tại vì thực ra là trong những năm vừa rồi, đặc biệt 3 năm vừa rồi, đất nước thay đổi nhiều lắm.
Cho nên cái việc mà có nhiều bức ảnh của nhiều tác giả ở khắp nơi mà tham dự đến, tôi cho đây là một điều vô cùng quan trọng.
Truyền hình Nhân dân cùng với những người cầm máy đã tập trung làm cho một việc rất là tốt.
Tức là ngắm, nhìn, ghi lại những vẻ đẹp của đất nước và giới thiệu cho mọi người cùng xem.
Tôi cho rằng là những cái hình ảnh ấy làm cho cuộc sống của chúng ta trở nên tốt và đẹp hơn.
Mà người ta hướng tới những cái đó.
Đồng thời, chương trình cũng là cầu nối để nhiếp ảnh đến gần với khán giả hơn.
Mở đầu chương trình, ban tổ chức, lãnh đạo truyền hình nhân dân chia sẻ với khán giả, khách mời về chặng đường 3 năm đồng hành cùng những người đam mê nhiếp ảnh.
Đây là dịp những người thực hiện chương trình tri ân những người bạn đồng hành và cùng điểm lại những thành quả của cuộc thi, nhìn nhận những thiếu sót để mùa thi năm 2019 hấp dẫn hơn.
Những bức ảnh của tác giả gửi đến ngày càng chất lượng và có nhiều bức ảnh có ý tưởng rất tốt.
Trong cả quá trình tôi được tham gia cũng khá dài.
Thì đa phần.
Tác giả của các tỉnh từ Bắc chí Nam gửi về tham dự chương trình ngày càng đông để thấy được cái sức hút của chương trình, cũng tạo cho khán giả, cho những tác giả hứng thú với cái cuộc thi của chương trình Vẻ đẹp Việt Nam của truyền hình nhân dân.
Đây là một cái yếu tố mà cũng khiến cho chúng tôi là những người làm công tác giám khảo cũng như các bạn làm chương trình.
Cũng rất là thích và cũng càng ngày càng muốn cái cuộc thi của mình ngày càng nâng cao hơn nữa.
Đây là một cái đòi hỏi ngoài cái chuyện mà cái chất lượng của các tác phẩm gửi đến và kể cả những cái sự đánh giá khắt khe của tác giả, của giám khảo đến nữa.
Đây là một cái điều mà chúng tôi cũng cảm nhận được là cái cuộc thi ngày càng có uy tín và có chất lượng cao.
Khi mà Vẻ đẹp Việt Nam đã tổ chức những cái trang fanpage ấy, và đã cho tiếp cận với lại công chúng để bầu chọn online hàng tuần những ảnh tốt nhất.
Đấy là một sự đột phá. Và những ảnh nó đương nhiên là lọt vào trong top 10.
Nhưng sau đó chúng tôi lại quyết định rằng là ban tổ chức quyết định thay đổi những ảnh đó chỉ để ở bên ngoài thôi, mà giám khảo vẫn lựa chọn riêng.
Điều đó cũng rất hay, nó tạo ra một so sánh là như vậy cuộc thi không độc quyền, bên cạnh ban giám khảo còn có những cái cận xét công chúng nữa.
Và thậm chí có những lần chúng tôi quyết định là không cho giải nhất, chỉ trao hai giải nhì.
Tôi nghĩ đấy cũng là một điều đặc biệt để thể hiện rằng là chương trình luôn đổi mới, thay đổi từng ngày, phù hợp hơn với lại cái sân chơi nhiếp ảnh.
Có lần chúng tôi đề nghị là hay là một tháng có hai chủ đề, một chủ đề tự do và một chủ đề cụ thể để tạo ra một cái gì đó nó phong phú hơn, nó đa dạng hơn.
Tôi cũng mong muốn là nhiều tác giả gửi những bộ ảnh nó tâm huyết hơn, bởi vì có những cái bức ảnh chúng tôi muốn nhìn thấy cái sự công phu của tác giả.
Cái sự sáng tạo của tác giả, một góc nhìn mới, bởi vì tôi cũng nghĩ rằng trong nghệ thuật thì điều quan trọng là góc nhìn mới.
Là một sân chơi ảnh hiếm hoi có sự kết nối xuyên suốt giữa ban giám khảo với tác giả, tác phẩm.
Nên phần nhận xét bình ảnh của ban giám khảo là một trong những yếu tố chính tạo nên sự hấp dẫn của vẻ đẹp Việt Nam.
Trong chương trình chung kết, đội ngũ ban giám khảo Công Tâm tiếp tục phát huy vai trò là những người cầm cân nảy mực để nhận xét và chọn ra những bức ảnh dự thi xuất sắc nhất của năm 2000.
Kết quả chung cuộc sẽ được hé lộ với khán giả truyền hình vào lúc 10 giờ sáng thứ ba ngày 1 tháng 1 năm 2019 trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Những cái bức ảnh mà được dự vào cuộc này đều là những ảnh được chọn lựa một cách rất kỹ lưỡng của từng tháng rồi.
Nhưng mỗi tháng có một chủ đề. Vậy thì cuối cùng là chọn cái nào? Thì đây là những điều mà ngày hôm nay chúng tôi phải hết sức cân nhắc.
Nhưng tôi nghĩ thế này này, một bức ảnh được giải nhất của cuộc thi năm nay cũng không thể nói được hết tất cả.
Nó chỉ là nổi trội hơn trong số những bức ảnh tốt trong của năm thôi.
Bởi vì các bạn thấy rõ ràng là một khoảnh khắc không thể nói hết được tất cả những điều muốn nói.
Nhưng mà giám khảo thì chỉ cần 5 người là đã có, nhiều khi cũng có những nguyện vọng khác nhau.
Chỉ có vấn đề là đối với chúng tôi cảm thấy này, khó thì khó nhưng đến cùng là bằng cái cách lựa chọn chúng tôi cũng vẫn phải quyết định những cái giải cao.
Nhưng mà hy vọng rằng là những cái người mà không được giải cao trong cuộc này nhưng lại là những người đã được những cái giải cao của từng tháng ấy, sẽ tiếp tục nỗ lực và cùng với ban giám khảo nỗ lực trong cuộc thi sắp tới.
Chương trình Vẻ đẹp Việt Nam thì tôi thấy rằng một chương trình rất thực tế, rất thực tế.
Và nó gần gũi với cuộc sống hơn nhiều hơn.
Vừa mang tính chất là nghề nghiệp nhưng cũng vừa mang tính chất là nghệ thuật.
Từ khi có chương trình Vẻ đẹp Việt Nam bây giờ là tôi tham gia hết cả.
Mà nhất là trong năm nay thì có được 3 giải.
Tháng 2 là được cái giải giải ba.
Rồi tháng 6 được một giải khuyến khích.
Và tháng 10 là được cái giải nhất.
Thì đó là một cái vinh dự của lớn mình.
Tất nhiên thì trong nghề nhiếp ảnh giải và tham gia cũng rất nhiều.
Nhưng mà nói với chương trình Vẻ đẹp Việt Nam thì tôi cũng rất là hào hứng.
Bởi vì ngoài sự quan tâm tuyệt vời, tuyệt đối ra thì cái chương trình đó thu hút cái sự đam mê của mình rất là lớn.
Kính mời quý vị khán giả chú ý đón xem chương trình chung kết trao giải cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam năm 2018 với tên gọi Hội ngộ vẻ đẹp Việt Nam.
Phát sóng vào lúc 10 giờ sáng thứ ba ngày 1 tháng 1 năm 2019 trên kênh Truyền hình Nhân dân hoặc theo dõi trực tuyến tại địa chỉ www.nhândântv.vn.
Còn bây giờ, mời quý vị cùng điểm lại những chương trình mới sẽ lên sóng truyền hình nhân dân trong tuần kế tiếp.